Ngày 12 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội thảo quốc tế về năng lượng và khí hóa lỏng đã được tổ chức.
Với sự tham dự của đại diện Bộ Công Thương, các công ty về năng lượng dầu khí trong nước.
Năm 2019, khả năng cấp khí cho sản xuất điện ở Việt Nam là 8 tỷ mét khối.
Tuy nhiên khả năng cấp khí chỉ duy trì được đến năm hai nghìn hai mươi.
Từ năm 2023, sản lượng khí suy giảm và bắt đầu thiếu hụt.
Do đó, từ năm 2020, Việt Nam sẽ phải nhập khẩu khí thiên nhiên hóa lỏng để hỗ trợ cho các nhà máy điện khí.
Hiện khí thiên nhiên hóa lỏng là nguồn năng lượng sạch, được xem là giải pháp quan trọng khi nguồn tài nguyên trên đã suy giảm.
Hội thảo với mục đích giới thiệu tiềm năng hợp tác về chuyển giao công nghệ, khai thác kinh doanh về năng lượng khí hóa lỏng.
Thúc đẩy thị trường giữa các doanh nghiệp hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.